Đào tạo nghề cho lao động nông thôn là vấn đề rất quan trọng và cấp thiết ở Sơn La, bởi đây là tỉnh miền núi, nhiều dân tộc, kinh tế xã hội còn chậm phát triển, ngân sách nhà nước mới đáp ứng được một phần nhu cầu việc làm.
Trong một vài năm trở lại đây, tỉnh Sơn La đã rút được nhiều kinh nghiệm trong quá trình triển khai việc tổ chức dạy nghề cũng như kêu gọi thu hút được nhiều doanh nghiệp vừa và nhỏ tham gia tuyển dụng lao động.
Đây là lớp học chăn nuôi gà cho bà con nông dân bản Mòng, xã Hua La, thành phố Sơn La.
Lớp học do Phòng Lao động Thương binh và Xã hội của thành phố kết hợp với trường Cao đẳng Nông Lâm Sơn La tổ chức dựa trên đề án 1956 về đào tạo nghề cho lao động nông thôn đến năm 2020 mà Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt.
Còn lại là nhóm phi nông nghiệp chiếm 2 phần 3. Hiện nay, Sơn La đang chú trọng kêu gọi đầu tư vào các cụm khu công nghiệp của tỉnh. Với việc các doanh nghiệp ngày càng có hứng thú đầu tư vào Sơn La, thì bài toán việc làm cho lao động nông thôn cũng đang dần tìm ra lời giải.

sân la đang chú trọng kêu gọi đầu tư vào các cụm khu công nghiệp của tỉnh với việc các doanh nghiệp ngày càng có hứng thú đầu tư vào sân la thì bài toán việc làm cho lao động nông thôn cũng đang dần tìm ra lời giải